Đóng quân trên khu vực biên giới, những người thầy thuốc mang quân hàm xanh đã cùng với các y bác sĩ trên địa bàn miền núi làm rất tốt công tác chăm lo sức khỏe cho đồng bào nơi đây.
Các anh luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm và lòng nhiệt huyết của mình, được bà con đồng bào dân tộc thiểu số nơi vùng cao tin yêu, quý mến và xem các anh như những người con của bản làng.
Sau khi thu hoạch vụ sắn, bà Can Sinh ở bản A Rông Dưới, xã A Ngo, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị, đem sản phẩm thu hoạch được của nhà mình đến tặng cho thiếu tá Trần Văn Chiến, là y sĩ quân y đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế La Lai.

Đồng chí Chiến cũng đã nhiều lần qua khám chữa bệnh cho người dân ở khu vực biên giới của nước bạn Lào.
Đồng chí đã không ngại khó ngại khổ, đến tận nơi vùng sâu vùng xa, tuyên truyền cho người dân nơi vùng biên giới về phòng chống bệnh và những vấn đề liên quan đến cuộc sống của người dân. Bản thân tôi xác định rõ mình làm công tác y tế thì sẵn sàng hỗ trợ và giúp dân trong cái công tác bản chính của mình, nhiệm vụ chính của mình đó là cấp cứu và điều trị cho dân, khi đặc biệt là những lúc khó khăn và đặc biệt những cái bà con đồng bào hoàn cảnh kinh tế gia đình.
Đang gặp nhiều khó khăn. Đồng chí Chiến là một cái cán bộ phải nói rằng rất là năng nổ, rất là nhiệt tình và có cái trình độ chuyên môn rất là tốt. Do đó đồng chí đã đáp ứng được cái yêu cầu, cái nhiệm vụ.
Đối với đồng chí Chiến thì nhân dân trên địa bàn đánh giá rất là cao và đã giành được nhiều cái tình cảm đối với người dân ở trên cái khu vực biên giới của đồn cửa khẩu La Lai.
Những việc làm của y sĩ Trần Văn Chiến với đồng bào vùng cao đã làm cho hình ảnh người thầy thuốc mang quân hàm xanh mãi in đậm trong lòng của đồng bào dân tộc thiểu số.
Nơi miền biên giới tỉnh Quảng Trị.